Về vụ án tại công ty trách nhiệm hiệu hạn một thành viên phát triển công nghiệp Tân Thuận IPC.
Công ty Phát triển Nam Sài Gòn Sadeco và các đơn vị liên quan vào ngày 13 tháng 9.
Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm cho biết đã hoàn tất và tống đạt cáo trạng đối với 20 bị can.
Theo Viện Kiểm sát, đây là vụ án gây thiệt hại đặc biệt lớn cho tài sản nhà nước và doanh nghiệp có vốn nhà nước.
Sai phạm ở nhiều lĩnh vực, nhiều hành vi phạm tội khác nhau.
Trong vụ án này, bị can Tất Thành Cang, cựu Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Tp hcm, Phạm Văn Thông.
Nguyên Phó Chánh Văn phòng Thành ủy và một số bị can khác giữ vị trí lãnh đạo chủ chốt của tp hcm.
Của công ty IPC, công ty Sadeco được giao trực tiếp quản lý tài sản nhà nước.
Thực hiện quy định của nhà nước về việc đại diện vốn góp của nhà nước vào doanh nghiệp.
Tuy nhiên, vì những động cơ và mục đích khác nhau với vai trò chỉ đạo và quyết định của bị can Tất Thành Cang.
Các bị can trong vụ án đã có hàng loạt sai phạm trong việc.
Chuyển nhượng 9 triệu cổ phần của Sadeco cho công ty Nguyễn Kim như không thông qua đấu giá.
Không được tổ chức có chức năng thẩm định giá làm thẩm định.
Các hành vi trái với quy định nhà nước đã dẫn đến hậu quả thất thoát hơn 669,6 tỷ đồng của nhà nước.
Tại Bình Định, ông Nguyễn Văn Nghị, bí thư Đảng ủy phường Hải Cảng và ông Nguyễn Quang Thanh.
Phó Bí thư Đảng ủy, Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Hải Cảng, thành phố Quy Nhơn.
Đã bị tạm đình chỉ công tác trong mười năm ngày kể từ 12 h ngày 13 tháng 9 năm 2021 để kiểm điểm.
Làm rõ trách nhiệm của người đứng đầu trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín trên địa bàn phường.
Trước đó, tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 tỉnh vào sáng ngày 13 tháng.
Thường trực Tỉnh ủy tỉnh Bình Định đã yêu cầu xem xét xử lý trách nhiệm của lãnh đạo phường Hải Cảng.
Nơi vừa ghi nhận một ổ dịch nguy hiểm vào tối ngày 12 tháng chín.
Có nguy cơ lây lan dịch covid mười chín ra các địa bàn khác của thành phố Quy Nhơn.
Đến thời điểm hiện tại, chỉ riêng ổ dịch này đã ghi nhận ít nhất 29 ca dương tính.
Thành phố Quy Nhơn đã thực hiện phong tỏa tạm thời khu vực ghi nhận ổ dịch.
Tổ chức truy vết F1, F2 và tiếp tục thực hiện tầm soát mở rộng.
Điều đáng nói, tài xế khai báo thường xuyên lái xe vào sông Cầu, tỉnh Phú Yên.
Nơi thực hiện chỉ thị 16, nhưng khi về địa phương không cách ly theo quy định, dẫn đến việc lây lan dịch bệnh.
Một trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 trốn nhiều chốt kiểm soát dịch bệnh.
Từ thành phố Hồ Chí Minh để vào Bình Phước với mục đích là vượt biên sang Campuchia.
Đã bị công an thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước phát hiện xử lý.
Khoảng 16 h chiều ngày 11 tháng 9, Phạm Văn Tuấn, 28 tuổi, trú Nhà Bè, tp hcm.
Ngồi xe ô tô 7 chỗ chưa rõ tài xế từ thành phố Hồ Chí Minh lên Bình Phước.
Tuy nhiên khi đến chốt kiểm soát Chơn Thành, tỉnh Bình Phước, do giấy test không đúng quy định.
Lý do không chính đáng nên bị yêu cầu quay đầu trở về.
Quay đầu khoảng 1 km, Tuấn bị tài xế yêu cầu xuống xe.
Tuấn sau đó đi lang thang đến chốt đường DT 741 thuộc xã Tân Lập, huyện Đồng Phú để vào Bình Phước.
Nhưng tiếp tục bị yêu cầu quay đầu.
Quyết tâm vượt chốt, tối cùng ngày Tuấn tiếp tục lẻn trong các đường mòn.
Trong lô cao su để trốn chốt kiểm soát.
Sau gần một tiếng mò mẫm, đối tượng này đã vào đến địa bàn Bình Phước.
Sau đó đối tượng này vẫy được một chiếc container để xin đi nhờ lên ngã tư Đồng Xoài.
Đến trưa ngày 13 tháng 9, Tuấn đi vào nhà văn hóa khu phố Phú Thanh để test covid mười chín.
Với mục đích tiếp tục sang Campuchia.
Tìm việc làm thì bị phát hiện là dương tính với virus SARS cov hai.
Hiện Ủy ban nhân dân thành phố Đồng Xoài đã chỉ đạo các lực lượng chức năng đưa đối tượng Tuấn đi chữa bệnh.
Đồng thời tiếp tục củng cố hồ sơ, điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Chạy xe không có giấy chứng nhận kiểm định an toàn kỹ thuật.
Còn chở thuê hai người từ vùng dịch tp hcm về quê ở Kiên Giang.
Một tài xế ngụ huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng đã bị xử phạt hành chính 9 triệu đồng.
Chiều ngày 13 tháng 9, lực lượng công an làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát liên ngành số 7.
Trên tuyến cao tốc Lộ Tẻ, Rạch Sỏi thuộc xã Dục Tượng, huyện Châu Thành, tỉnh Kiên Giang.
Thì phát hiện xe ô tô biểu hiện nghi vấn nên ra hiệu lệnh dừng xe để kiểm tra.
Lúc này tài xế không xuất trình được giấy đi đường.
Qua làm việc, tài xế tên Trương Ngọc Phương, chú tỉnh Sóc Trăng.
Thừa nhận trở thuê hai vợ chồng chị Lê Bảo Trân và anh Ngô Quỳnh Nhật.
Đi từ huyện Bình Chánh, tp hcm về huyện An Biên, tỉnh Kiên Giang tránh dịch với giá 6 triệu đồng.
Trước đó, Phương đã chở chót lọt một vụ đưa người từ vùng dịch về Kiên Giang với giá 3 triệu đồng.
Xin được chuyển sang một thông tin khác.
Thưa quý vị, trong tình hình dịch bệnh như hiện nay.
Nhiều người dân xa xứ ở các vùng dịch đang rất muốn được về quê để tránh dịch.
Trước nhu cầu này thì nhiều chủ phương tiện đã lén.
Lúc tổ chức đưa người từ vùng dịch về quê với mục đích là trục lợi.
Phóng sự sau đây sẽ vạch trần thủ đoạn mà các đối tượng dùng để đưa người vượt chốt kiểm soát dịch trái phép.
Trước đó lúc 22 h ngày 12 tháng 9, tổ tuần tra trạm cảnh sát giao thông Hàm Tân.
Phát hiện xe đông lạnh 51D 38214 đang đậu trong sân một quán cơm thuộc xã Tân Đức, Hàm Tân.
Có dấu hiệu nghi vấn.
Do vậy, lực lượng cảnh sát giao thông đã yêu cầu tài xế Lê Văn Tuấn mở thùng xe đông lạnh để kiểm tra.
Và phát hiện có đến 15 người, trong đó có một trẻ em đang bên trong.
Em đang từ Bình Thuận em đi vào Sài Gòn đi sửa xe.
Thì đi thì có cái anh ấy cũng nhờ, cũng có nói là cũng có một ít khách ở trong chỗ Long Khánh ấy, có chở.
Thì vào đón anh trả cho 700 ngàn một người ra qua chốt Bình Thuận.
Em cũng tại vì cũng đang khó khăn thì em cũng nhận lời em chạy.
Từ lời khai của tài xế Tuấn, lực lượng chức năng đã triển khai lực lượng truy tìm các xe liên quan.
Đến 22 h 30 phút cùng ngày, cảnh sát phát hiện xe 7 chỗ 61A 31027 đang đậu trong một cây xăng thuộc Hàm Tân.
Lái xe này sau đó thừa nhận đang chờ đón khách từ xe đông lạnh.
Qua làm việc, lái xe này cho biết còn một xe 7 chỗ khác cũng đang chờ đón người từ xe đông lạnh.
Truy xét nhanh, công an phát hiện thêm xe ô tô 75 A.
Đang đậu cách đó 6 km và cũng đang đợi để đón người trên xe đông lạnh từ Đồng Nai về Hà Tĩnh và Quảng Trị.
Trên mạng xã hội thì cũng có một người là đưa lên là bảo là anh em nào tiền chuyến thì có mấy người khách đang cần về quê.
Thì mình thấy vậy thì mình cứ ấy vào thì lấy số điện thoại thì người ta bảo là đón từ Bixi Đồng Nai về.
rồi về tới ra tới ngã ba dầu dây
Về tới ra tới ngã ba Dầu Giây.
Thì thả người ta xuống đó là tiền công người ta trả cho mình là một người.
700. Dạ, em không biết vi phạm nhưng mà giờ em cũng thất nghiệp 2 tháng rồi, giờ không có trên đó cũng không có hỗ trợ của địa phương ở trên đó.
Rồi bọn em giờ cũng dân lao động thất nghiệp thì bọn em cũng phải ở lại, cũng không trụ được.
Mà giờ về cũng biết là cũng nguy hiểm, cũng vi phạm nhưng bọn em phải liều.
Mình có biết được cái việc mà mình ngồi ở trong cái thùng xe mà đóng kín như vậy thì nguy hiểm đến tính mạng của mình như thế nào?
Dạ, em cũng biết là nguy hiểm nhưng mà giờ em cũng hết cách rồi.
Hiện, trạm cảnh sát giao thông Hàm Tân đã chuyển hồ sơ cho cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hàm Tân tiến hành điều tra làm rõ.
Có hay không đường dây đưa người vượt chốt kiểm soát dịch trái phép để về quê.
Hiện tại, những hành khách trên xe tải đông lạnh đã được đưa đi cách ly tại trung tâm huyện Hàm Tân.
Đồng thời, lực lượng chức năng tỉnh Bình Thuận sẽ phối hợp cùng chính quyền địa phương để có phương án đưa đón người dân về quê trong thời gian sớm nhất.
Chỉ trong thời gian ngắn từ ngày 6 tháng 9 đến ngày 12 tháng 9, tại chốt kiểm dịch số 2.
Lực lượng chức năng đã phát hiện và xử lý 6 vụ việc liên quan đến hành vi đưa người vượt chốt kiểm dịch trái phép để về quê.
Các tài xế xe đã lợi dụng cái phân khúc kiểm soát dịch đó, vận chuyển người.
Khi qua chốt kiểm soát dịch ô tô khách thì họ đã đưa người lên xe ô tô tải.
Để thông qua chốt để né tránh cái việc khai báo.
Sau khi qua cái chốt kiểm soát xe ô tô khách thì những người trên xe ô tô tải họ đã xuống và đi leo lên lại xe khách để mà thông qua cái chốt kiểm soát dịch.
Để phát hiện và ngăn chặn kịp thời những vụ việc trên thì ngoài công tác trực và kiểm soát phương tiện tại chốt.
Lực lượng chức năng còn triển khai các tổ tuần tra lưu động trên tuyến quốc lộ 1A.
Để vừa đảm bảo trật tự an toàn giao thông, vừa thực hiện nhiệm vụ phòng chống dịch bệnh.
sau khi tất cả các phương tiện lực lượng chức năng đã đưa người lên xe ô tô tải để thông qua chốt kiểm soát dịch
Tất cả các phương tiện qua chốt kiểm soát dịch thì lực lượng trạm cảnh sát giao thông Hàm Tân.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát cũng phải tiếp tục kiểm tra các phương tiện, nhất là ô tô khách.
Kiểm tra xem quá trình lưu thông có chở người trốn khai báo y tế theo quy định hay là không.
Trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh, lực lượng tại chốt kiểm soát luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Hoàn thành tốt nhiệm vụ để giữ vững và hạn chế việc lây lan dịch bệnh từ bên ngoài vào tỉnh Bình.
Thuận. Người dân khi có nhu cầu về quê tránh dịch nên liên hệ chính quyền địa phương nơi tạm trú.
Để được sắp xếp bố trí phương tiện và điều kiện để về quê, đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Covid-19 và an toàn cho chính bản thân mình. Đừng để tiền mất tật mang. Thưa quý vị.
Trong ngày 13 tháng 9, lực lượng cảnh sát giao thông công an thành phố Hồ Chí Minh làm nhiệm vụ kiểm soát dịch.
Trên quốc lộ 22 hướng từ Tây Ninh về thành phố Hồ Chí Minh đã liên tiếp phát hiện hai ô tô khách có mã.
QR code luồng xanh.
Và lợi dụng điều này để vận chuyển thuốc lá lậu. Vào lúc 18 h 30 phút ngày 13 tháng 9, trong lúc làm nhiệm vụ tại chốt kiểm soát dịch.
Trên quốc lộ 22 thuộc địa phận huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng của trạm cảnh sát giao thông.
Tây Bắc Công an tp Hcm phát hiện xe ô tô khách biển số 51B33174 có mã QR luồng xanh qua chốt.
Có biểu hiện nghi vấn.
Qua kiểm tra, tài xế Lê Hoàng Anh, sinh năm 1985, đã không xuất trình được các giấy tờ.
Liên quan đến phương tiện, trên xe có mã QR luồng xanh đang chở rau củ quả.
Tuy nhiên, cảnh sát đã phát hiện ba thùng cạc tông chứa 620 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Trước đó sáng cùng ngày, lực lượng tại chốt kiểm dịch trên quốc lộ 22 cũng phát hiện.
Bắt giữ xe khách luồng xanh chở gần 1.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu.
Thời gian qua, lực lượng công an đã phát hiện bắt giữ nhiều đối tượng điều khiển xe ô tô.
Gắn mã QR luồng xanh để vận chuyển hàng cấm, trong đó có cả ma túy với số lượng lớn.
Điều này cho thấy tội phạm lợi dụng hình thức này để hoạt động phạm pháp đang có chiều hướng gia tăng.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại